Đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị cho 37.714 bệnh nhân dương tính.
Bao gồm bệnh nhân có kết quả xét nghiệm PCR, xét nghiệm nhanh dương tính.
Trong đó có 696 bệnh nhân đang thở máy và 13 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Nguy kịch thì chúng ta có rất nhiều những cái sự thay đổi.
Từ những sự thay đổi cập nhật các cái y văn, các nghiên cứu, các khuyến cáo của các tài liệu khoa học.
Cũng như là của Tổ chức Y tế Thế giới.
Bên cạnh đó, thông qua thực tiễn của Việt Nam.
Thì chúng ta cũng đều biết đối với chủng virus Delta này thì cái việc lây lan đã là rất rất nhanh rồi.
Nhưng mà cái việc chuyển nặng biến thể này thì chúng ta gây rất là khó khăn cho ngành y tế.
Đặc biệt có những bệnh nhân từ không triệu chứng chuyển thành nặng cũng chỉ có vài giờ thôi.
Tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa ký văn bản về tăng cường biện pháp quản lý khu phong tỏa.
Theo đó, thành phố đánh giá thời gian qua, việc quản lý tại các khu phong tỏa chưa chặt chẽ, hiệu quả.
Sự lây lan trong khu phong tỏa làm F0 tăng nhiều.
Về giải tỏa khu vực phong tỏa, Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các địa phương làm theo nguyên tắc giải tỏa từng phần.
Trước tiên là khu vực ít nguy cơ, đến khu vực nguy cơ vừa, sau cùng là nguy cơ rất cao.
Một khu vực đạt tiêu chuẩn giải tỏa nhưng còn hộ phải tiếp tục cách ly, hộ có F1, F0 cách ly tại nhà.
Cũng được giải tỏa và tiếp tục quản lý nghiêm hộ còn phải cách ly.
Tiêu chí để xem xét giải tỏa từng phần gồm khu vực nguy cơ thấp xét nghiệm lần 1 sau 5 ngày không phát hiện ca F0 mới.
Khu vực nguy cơ vừa xét nghiệm lần 2 sau 5 ngày không phát hiện F0 mới.
Khu vực nguy cơ rất cao xét nghiệm lần 3 sau 5 ngày không phát hiện F0 mới.
Địa phương phải thành lập tổ công tác quản lý tại các khu phong tỏa với sự tham gia của công an, quân sự, y tế.
Thanh niên xung phong, tình nguyện viên, thành viên tổ Covid cộng đồng.
Quản lý này có trách nhiệm tiếp nhận thông tin đầy đủ về hộ dân trong khu phong tỏa, lập danh sách và ghi nhận số điện thoại từng hộ dân.
Hỗ trợ điều tra phân loại nguy cơ từng hộ, tổ chức đi chợ thay, tiếp nhận nhu yếu phẩm thiết yếu và cung cấp cho người dân.
Không thể để người dân tự ra ngoài nhận trực tiếp.